Mức độ cần đạt của từng khối lớp đối với các môn học bắt buộc để điều chỉnh kế hoạch dạy học phù hợp với tình hình cụ thể tại địa phương, nhất là những địa bàn dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Đối với các bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông, Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo chương trình được thực hiện theo nguyên tắc giữ lại yêu cầu tối thiểu cần đạt với mỗi môn học, lớp học, không yêu cầu học sinh thực hiện các nội dung học tập nâng cao, trùng lặp giữa các môn học.
Các nội dung đã quá cũ.
So với kiến thức khoa học hiện đại.
Một số nội dung được tích hợp theo các chủ đề để tiết kiệm thời gian nhưng đảm bảo yêu cầu về kiến thức, kỹ năng.
Bên cạnh đó, muốn đẩy nhanh việc đến trường thì cần triển khai việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em.
Với quan điểm đảm bảo tổ chức dạy và học an toàn, chất lượng phù hợp tình hình dịch bệnh, Chính phủ tập trung chỉ đạo nghiên cứu, đẩy nhanh tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em, chuẩn bị tốt các điều kiện phòng chống dịch tại trường học.
Tổ chức dạy học linh hoạt bằng nhiều phương thức phù hợp với tình hình dịch bệnh, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ, chuyển đổi số trong giáo dục.
Đổi mới phương pháp dạy và học, kiểm tra đánh giá phù hợp, rà soát tinh giản nội dung chương trình, nâng cao năng lực cho đội ngũ giáo viên, hỗ trợ tư vấn tâm lý cho giáo viên, học sinh, gia đình.
Huy động các nguồn lực xã hội hỗ trợ trang thiết bị cho học sinh, đặc biệt là vùng khó khăn.
Đồng thời xây dựng cơ chế, chính sách hỗ trợ cơ sở giáo dục, đào tạo gặp khó khăn do dịch bệnh và rà soát bổ sung chế độ, chính sách đối với nhà giáo, cán bộ quản lý cho phù hợp với tình hình và yêu cầu thực tiễn, nhất là đối với giáo viên mầm non và giáo viên ngoài công lập.
Từ khi chuyển qua học trực tuyến, đặc biệt là học sinh và phụ huynh đã gặp khá nhiều khó khăn và hệ lụy. Nhiều tỉnh thành trên cả nước đã cho thấy rõ sự bất cập sau một thời gian ngắn dạy và học online.
Đối với Việt Nam, dù có kinh nghiệm.
Trong các đợt dịch trước, nhưng bước vào năm 2021, quy mô, tính chất, thời gian phải thực hiện chưa từng có trong tiền lệ.
Nhiều nước phát triển khi chuyển sang dạy học trực tuyến toàn thời gian cũng không tránh khỏi những thách thức.
Theo Bộ trưởng, Đảng, Nhà nước, Chính phủ rất quan tâm đến chuyển đổi số, đến phát triển hạ tầng công nghệ, nhưng thực tế còn nhiều khó khăn.
Hiện theo thống kê, không phải là 1,5 triệu mà trên 1,8 triệu học sinh hiện không có bất kỳ thiết bị gì trong tay để học tập.
Có được điện thoại gì cũng là tốt.
Có gia đình hai ba anh chị em mới có một chiếc điện thoại để học.
Bộ trưởng bày tỏ đây là một việc bất đắc dĩ để ứng phó, cho nên trước khi quan tâm đến chất lượng.
Thì một trong những vấn đề rất mong các địa phương chia sẻ, quan tâm.
Đấy chính là số học sinh vì không có thiết bị trong tay đang dần dần phải bỏ học.
Theo Bộ trưởng, thực tế này còn cấp bách hơn trước khi đánh giá xem các cháu học được gì qua các đợt học trực tuyến vừa qua.
Để đánh giá được chất lượng học trực tuyến.
Ngành giáo dục thường xuyên theo dõi xem.
Các đơn vị dạy đến đâu, dạy như thế nào, tương tác ra sao, khó khăn như thế nào.
Bộ cũng tổ chức hỗ trợ về trang thiết bị máy tính và các thiết bị học tập.
Toàn ngành thời gian vừa qua đã huy động hỗ trợ được trên 14 vạn thiết bị.
Và trong tháng 11, khoảng trên 5 vạn máy tính sẽ được phân phối.
Thế nhưng, để đánh giá được kết quả, mức độ đạt được của dạy học trực tuyến đầy đủ.
Cần một cuộc điều tra và khảo sát khi các em quay lại trường.
Nhưng chắc chắn việc học trực tuyến có những thách thức và có ảnh hưởng đến chất lượng.
Bộ trưởng cho rằng việc củng cố chất lượng khi học sinh quay trở lại trường.
Sẽ căn cứ vào các nội dung chương trình cốt lõi.
Tinh thần là khi học sinh đã quay trở lại trường học trực tiếp.
Cũng không bỏ các bài giảng trên truyền hình và công cụ dạy học trực tuyến đã có.
Tránh tình trạng cực đoan đến lớp rồi thì bỏ hết các công cụ hỗ trợ.
Và khi học sinh quay lại trường học, giáo viên có trách nhiệm đánh giá xem.
Các em trong lớp trình độ đến đâu để phân ra các nhóm.
Bởi có em có thiết bị tốt.
Bố mẹ kèm tốt sẽ chắc kiến thức hơn những em thiết bị phập phù.
Bố mẹ bận rộn quá.
Bên cạnh đó, việc dạy học trực tuyến trong thời gian qua.
Cũng tác động ảnh hưởng đến việc các trang thiết bị kỹ năng.
Đặc biệt là kỹ năng mà chỉ được hình thành thông qua các tương tác trực tiếp.
Trực quan và tiếp xúc.
Ngành giáo dục nhận thấy đây là một điểm mà dạy học trực tuyến chưa thể.
Và khó có thể thay thế được cho dạy học trực tiếp.
Theo Bộ trưởng, trong thời gian nếu như học sinh quay trở lại được trường.
Một trong những việc cần đặc biệt phải tăng cường là trang bị cho các em kỹ năng mềm.
Đương nhiên, cần sự phối hợp giữa gia đình, nhà trường trong việc hỗ trợ trang bị các kỹ năng.
Nếu dịch kéo dài và tiếp tục phải dạy học trực tuyến.
Thì việc đầu tiên cần phải củng cố, tăng cường là hạ tầng về công nghệ thông tin.
Về trang thiết bị, các bài giảng trên truyền hình sẽ cần phải được tiếp tục.
Kênh YouTube Sức khỏe và đời sống vừa cập nhật tin tức mới nhất.
Gửi đến quý vị và các bạn.
Hy vọng những thông tin vừa rồi đã mang lại cho các bạn học sinh sinh viên.
Và các bậc phụ huynh những điều cần biết trong thời điểm hiện tại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị những thông tin tiếp theo.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.